Thời tiết tại miền Bắc trong hôm nay và ngày mai tiếp tục duy trì trạng thái ít mưa.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, trời xe lạnh.
Với mức nhiệt tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ sẽ giao động từ 14 đến 31 độ.
Còn các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ từ 18 đến 29 độ.
Chênh lệch lớn giữa nhiệt độ ngày và đêm khiến cho các bệnh về đường hô hấp gia tăng.
Quý vị và các bạn cần hết sức lưu ý, đặc biệt là với người già và trẻ nhỏ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Bình Thuận đều phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Với mức nhiệt từ 18 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là tình trạng sương mù lúc sáng sớm tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ làm giảm tầm nhìn, người dân cần chủ động giảm tốc độ để có thể đảm bảo an toàn.
Nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, dự báo trong hôm nay và ngày mai.
Mưa chỉ xuất hiện lác tác vài nơi, ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ từ 17 đến 31 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Còn ở Nam Bộ từ 23 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết trên biển, hồi 13 h ngày 1 tháng 11.
Vị trí tâm bão số 7 còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 550 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, giật cấp 14.
Trong những giờ tới, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau suy yếu thành vùng áp thấp và rất ít khả năng ảnh hưởng đến đất liền của nước ta.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 12, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Vùng biển phía nam của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trời lạnh.
Ban ngày có nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 19 đến 31 độ.